Sáng nay ngày 30 tháng 10, Quốc hội tiến hành phiên chất vấn và trả lời chất vấn.
Điểm mới trong phiên chất vấn tại kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14 là Quốc hội sẽ chất vấn theo cụm vấn đề.
Không chia thành các phiên chất vấn riêng rẽ với từng thành viên chính phủ được Quốc hội chỉ định.
Tất cả thành viên chính phủ có trách nhiệm liên quan tới cụm vấn đề đều có thể được chất vấn trong cùng một phiên.
Phát biểu khai mạc phiên làm việc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho biết.
Do tính chất của phiên chất vấn là về việc thực hiện các nghị quyết của Quốc hội về giám sát chuyên đề và nghị quyết chất vấn.
Nên các câu hỏi đại biểu đặt ra có nội dung thuộc ngành nào thì người đứng đầu ngành đó trả lời.
Những vấn đề chung thuộc trách nhiệm của Chính phủ thì Thủ tướng và Phó Thủ tướng trả lời.
Riêng nội dung của Bộ Thông tin và Truyền thông sẽ do Phó Thủ tướng phụ trách trả lời.
Thủ tướng Chính phủ sẽ phát biểu làm rõ thêm các vấn đề vào cuối phiên chất vấn.
Tiếp đó, các đại biểu Quốc hội đã nghe Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình trình bày báo cáo.
Việc thực hiện các nghị quyết của Quốc hội về hoạt động giám sát chuyên đề, chất vấn tại kỳ họp từ đầu nhiệm kỳ đến hết kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 14.
Liên quan đến 12 dự án nghìn tỷ thua lỗ, Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình cho biết.
Sau hơn một năm thực hiện toàn diện, đến nay đã có hai nhà máy hoạt động sản xuất kinh doanh bước đầu có lãi.
Đề cập các tồn tại vi phạm về bảo vệ môi trường của công ty Formosa Hà Tĩnh, Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình cho biết.
Công ty đã khắc phục xong các lỗi vi phạm hành chính, tiến hành cải thiện và bổ sung công trình xử lý chất thải.
Chất thải được giám sát bằng các thiết bị quan trắc tự động liên tục, số liệu được truyền trực tiếp về Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Hà Tĩnh.
Và Tổng cục Môi trường, Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Tiếp đó, Quốc hội nghe Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao Nguyễn Hòa Bình, Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao Lê Minh Trí trình bày báo cáo.
Việc thực hiện các nghị quyết của Quốc hội về hoạt động giám sát chuyên đề, chất vấn tại kỳ họp từ đầu nhiệm kỳ đến hết kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 14.
Tổng thư ký Quốc hội, Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội Nguyễn Hạnh Phúc trình bày báo cáo tổng hợp nội dung thẩm tra của Hội đồng Dân tộc, các ủy ban của Quốc hội.
Về việc thực hiện các nghị quyết của Quốc hội về hoạt động giám sát chuyên đề, chất vấn tại kỳ họp từ đầu nhiệm kỳ đến hết kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 14.
Trưởng ban dân nguyện của Ủy ban Thường vụ Quốc hội Nguyễn Thanh Hải trình bày báo cáo kết quả giám sát việc giải quyết kiến nghị của cử tri gửi đến kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 14.